Nhận là di sản thế giới tại Việt Nam. Người dân Đà Nẵng cũng lên tiếng gay gắt về công trình bến du thuyền đặt không đúng chỗ.
Làm che chắn tầm nhìn và phá vỡ quy hoạch trước thành Điện Hải.
Một di tích lịch sử quốc gia gắn với chiến công và xương máu của tướng sĩ Việt Nam.
Chống giặc Pháp xâm lược khi kẻ thù nổ những phát đại bác đầu tiên lên đất nước ta.
Các nhà chuyên môn và công luận cũng phản ứng về việc chính quyền thành phố Đà Nẵng cấp phép.
Cho một dự án địa ốc lấn chiếm dòng chảy sông Hàn.
Dòng sông như mặt gương soi những thăng trầm biến vi của đô thị bên bờ sóng Biển Đông.
Ông Nguyễn Sự nguyên là một cán bộ lãnh đạo tâm huyết với Hội An.
Đã nghẹn lời xin lỗi về việc trong thời gian tại vị đã cho triển khai nhiều dự án du lịch.
Tại bờ biển Cửa Đại, làm phá vỡ sự cân bằng sinh thái của đô thị cổ.
Và ông cũng lo ngại khi người ta xây dựng sân khấu thực cảnh.
Với cột bê tông cắm dày đặc lên dòng sông Thu Bồn.
Một Sapa mềm mại, một Tam Đảo nhỏ bé giữa thiên nhiên thơ mộng.
Và những kiến trúc hậu thuộc địa xinh xắn đã bị nhồi thêm nêm chặt.
Vào những dự án khách sạn cao tầng, tạo nên những khối bê tông chập trùng khô cứng.
Làm rừng mất, đất đai khó thở.
Người ta xây cầu xuyên qua quần thể di sản văn hóa hỗn hợp Tràng An.
Đã được UNESCO công nhận, xâm phạm di tích Cố đô Hoa Lư.
Một bãi biển Nha Trang với vòng cung uyển chuyển và hệ thống đền tháp Champa vô giá.
Đã bị những tòa cao ốc lấn át hết không gian.
Mượn chuyện trùng tu, người ta phá chùa Sổ giữa thủ đô Hà Nội.
Và đình cổ làng Hương Canh ở tỉnh Vĩnh Phúc.
Họ còn sơn phết vô lối lên kiến trúc và tô vẽ màu mè.
Làm hỏng những bức tượng Phật hàng trăm năm tuổi.
chuyện tương tự cũng đã xảy ra trong những bức tượng phật hàng trăm năm tuổi
Chùa Trăm Gian, Chùa Thầy, Chùa Hương, Hà Nội.
Di chỉ khảo cổ học vườn chuối ở huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Đậm dấu ấn người Việt thuộc giai đoạn văn hóa Đồng Đậu từ 3.500 năm trước.
Đang đứng trước nguy cơ bị xâm hại khi dự án mở đường khu đô thị mới đi qua.
Ở Đà Lạt, suốt 2 năm qua, các cơ quan báo chí đã vào cuộc phản ánh.
Những công trình xây dựng trái phép, xâm hại nghiêm trọng thắng cảnh quốc gia.
Hồ Tuyền Lâm.
Điều đáng nói là các công trình có quy mô lớn ấy nằm trong thành phố.
Và chỉ cách trụ sở ban quản lý khu di lịch Hồ Tuyền Lâm chừng vài trăm mét.
Nguyên nhân của sự việc là gì?
Nếu không phải vì chia sẻ lợi ích thì là do thiếu trách nhiệm kỷ cương trong quản lý.
Cũng không phải ngẫu nhiên mà nhiều nhà chuyên môn, cộng đồng cư dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã lên tiếng phản đối khi thương xá tác.
Bị phá để thay thế bằng những trung tâm thương mại phức hợp hiện đại.
Một số liệu mới đây cho biết, hơn một nửa trong số 1.300 ngôi biệt thự cổ.
Ở thành phố Hồ Chí Minh đã biến mất trong thời gian qua.
Và thay vào đó là vô số những công trình nhà cao tầng.
Câu chuyện nghịch lý giữa bảo tồn và phát triển đô thị lại nóng lên.
Tạo một cơn bão dư luận gần đây sau việc tỉnh Lâm Đồng công bố đồ án quy hoạch chi tiết.
Và thiết kế đô thị.
Tỷ lệ 1 trên 500 khu vực trung tâm Hòa Bình, thành phố Đà Lạt.
Theo đó, Trung tâm Hòa Bình, đối tượng tác động của đồ án này.
Vốn vẫn được mệnh danh là trái tim phố núi.
Đó là một khu vực gắn với dấu ấn cư dân người Việt từ hơn 100 năm qua.
Trong một đô thị có số phận lịch sử đặc biệt.
Vì thế, nó vô cùng nhạy cảm nếu nhìn từ góc độ quy hoạch kiến trúc, bảo tồn và phát triển.
đô thị đô thị đô thị đô thị đô thị đô thị đô thị đô thị đô thị đô thị đô thị
Những đột phá quy hoạch, chỉnh trang và tìm mỹ cảm mới.
Nhất là khu trung tâm để khai phóng tầm nhìn chật trội.
Giải quyết phần nào áp lực dân số cũng như nhu cầu phát triển của một thành phố du lịch.
Nhưng cộng đồng và các nhà chuyên môn phản ứng với sự nghịch lý giữa bảo tồn và phát triển.
Khi tại đồ án này, có 3 công trình cũ sẽ trở thành đối tượng bị tác động.
Dinh tỉnh trưởng xây năm 1900.
Rạp mùng 3 tháng 4.
Năm 1929, xây mới năm 1937 và chợ mới Đà Lạt khởi công năm 1900.
Trong đó, công trình rạp mùng 3 tháng 4 hoàn toàn bị dỡ bỏ, di rời.
Dinh tỉnh trưởng và chợ Đà Lạt sẽ được chỉnh trang.
Cho đến thời điểm này, câu chuyện vẫn chưa ngã ngũ vì chưa tìm được tiếng nói chung.
Để giải quyết các mâu thuẫn giữa giữ và phá. Trong lúc chúng ta đang lúng túng trong xử lý vấn đề bảo tồn và phát.
câu chuyện vẫn chưa ngã ngũ vì chưa tìm được tiếng nói chung
Là hồn vía, là những giá trị nhân văn bất hủ đã được trao truyền.
Dù phải vượt qua bao thăng trầm biến đổi.
Trong mỗi đô thị hình thành lâu đời, thì những góc phố, con đường, hàng cây cổ thụ.
Những công trình cảnh quan, những đền đài miếu mạo.
Chính là các biểu tượng cất lên tiếng nói của quá khứ.
Nếu phai mờ bản sắc và xóa dấu ký ức.
Thì nơi chốn ấy không khác gì đô thị đánh mất trí nhớ.
Trên thế giới, nhiều quốc gia đã được vinh danh trong việc bảo đảm hài hòa.
Giữa bảo tồn và phát triển đô thị, góp phần gìn giữ và phát huy những giá trị tinh thần.
Từ quá khứ mà chính quyền và người dân nơi đó lưu giữ.
Đó chính là yếu tố quan trọng tạo nên những đô thị giàu bản sắc.
Không lẫn vào nơi chốn nào khác bởi sự khác biệt.

Lý nghiêm ngặt, họ đã dựng lên một hàng rào bất kiến tạo về xây dựng ở những không gian này.
Để báu vật quốc gia không bị bôi bẩn bởi sự phát triển vô lối.
Ở nước ta, phát triển du lịch và xây dựng với tốc độ chóng mặt là điều dễ thấy ở hầu hết thành phố.
Trước hết, với các đô thị di sản như Huế và Hội An, sau khi được UNESCO công nhận.
Cùng với việc đầu tư tôn tạo là chiến lược khai thác du lịch.
Và kéo theo các dự án phát triển hạ tầng cơ sở vật chất.
Đó là hướng đi đúng, phù hợp với xu hướng bảo tồn sống của thế giới.
Gắn lợi ích cộng đồng với bảo vệ di sản là hoạt động hữu ích, bền vững.
Ngân sách tăng nguồn thu và người dân thêm cơ hội làm giàu.
Tuy nhiên, nếu nhận thức lệch lạc, kỷ cương lơ là và giám sát lỏng lẻo.
Thì dễ dẫn đến sự phá vỡ bố cục đô thị, các giá trị cổ kim thiếu hài hòa.
Tình trạng trên xảy ra sẽ làm đứt gãy nguồn mạch kết nối giữa quá khứ.
Hiện tại và tương lai.
Nên nhận thức rằng, di sản tồn tại bằng chính giá trị bản nguyên.
Nhưng không phải là ốc đảo cô đơn, mà luôn là câu chuyện xưa cũ được kể.
Bằng những biểu tượng của nó trong đời sống đương đại.
Để rồi lịch sử sẽ được viết tiếp, mỗi thành phố phát triển không ngừng.
Đáng lo ngại là ở các đô thị di sản và một số.
Thành phố khác của nước ta trong thời gian qua đã xảy ra những can thiệp.
Xâm lấn thô bạo từ phía con người, mà nguyên nhân chính có phần.
Từ nhận thức lệch lạc, tư duy bừa bãi, thiếu tính kế thừa bền vững.
Cùng những tính toán thực dụng với tầm nhìn ngắn hạn.
Điều đáng tiếc là không ít các vụ việc sai trái bị phát hiện.
Các cơ quan quản lý chuyên môn nếu không đồng lõa, thiếu trách nhiệm.
Thì dường như cũng là người đến sau.
Chưa kể khung xử phạt cho các vi phạm dường như phần lớn còn dơ cao đánh khẽ.
Và có thể dễ dàng lọt qua cửa bôi trơn.
Trên thực tế, những giá trị xưa cũ biến mất sẽ rất khó hoặc không bao giờ có thể tìm lại.
Giá phải trả cho sự can thiệp thiếu cân nhắc vào hồn cốt của các đô thị đã và sẽ đến rất gần.
Sự bóc lột di sản không đúng cách là nguyên nhân dẫn tới biến dạng, quá tải và hủy hoại.
Không thể lấy cớ phát triển du lịch để rồi làm cho di sản biến dạng, lạc lõng, kệch cỡm.
Phát triển là nhu cầu tất yếu, là yêu cầu bắt buộc đối với mọi đô thị.
Nhưng phát triển theo tư duy nào? Giữ gì, mở mang gì và ở đâu?
Đây là lúc cần bàn tay chiến lược, tâm huyết, trách nhiệm và khoa học sắp đặt.
Nói đến sự phát triển bền vững của các thành phố, tức là đầu tư kiến tạo dựa trên nền tảng truyền thống.
Để tạo nên những giá trị mới phù hợp với hiện tại và tương lai.
Tuy nhiên, hầu hết đều vướng mắc khi giải bài toán giữa bảo tồn các giá trị lịch sử và mục tiêu phát triển đô thị.
Với sự phát triển nhanh mạnh của đất nước hiện nay, công cuộc kiến thiết đô thị là yêu cầu tất yếu.
Nhưng gương mặt của tương lai đô thị không thể thiếu sự soi chiếu của lịch sử được hiện lên từ chiều sâu quá khứ.
Chính vì vậy, phải định vị phân loại hệ thống.

Kiên quyết xác lập kỷ cương trong việc quy hoạch bảo tồn hệ thống di sản hiện đang được lưu giữ tại các đô thị.
Chính quyền các cấp là chủ thể quan trọng trong công việc này.
Nhưng chính kiến của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch mà cơ quan trực tiếp là Cục Di sản Văn hóa, Hội đồng Di sản Quốc gia.
Hội Khoa học Lịch sử, Hội Kiến trúc sư cũng như trách nhiệm của mọi người dân là vô cùng quan trọng.
Đã đến lúc các cơ quan chuyên môn vào cuộc.
Với sự quyết liệt hơn, trách nhiệm cao hơn, cụ thể và hiệu quả hơn.
Đồng thời, nhà nước cần thể chế hóa rõ nét và mạnh mẽ các hoạt động liên quan đến bảo tồn bản sắc trong sự nghiệp phát triển các đô thị Việt Nam.
Sự tham gia tích cực của các cơ chế tham vấn chuyên môn vào thể chế quản lý sẽ góp phần xử lý hài hòa.
Giải tỏa các mâu thuẫn với mục đích cao nhất là giữ gìn hồn cốt.
Trên tiến trình phát triển các thành phố ngày càng văn minh hiện đại.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần trích bài Hài hòa giữa bảo tồn và phát triển các đô thị ở Việt Nam của tác giả Uông Thái Biểu.
Bài đăng hai kỳ trên báo Nhân dân.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.